Điện Kremlin cho biết một số đối tượng tình nghi đã bị bắt giữ khi lực lượng chức năng triệt phá một âm mưu tấn công đường ống dẫn khí Turkstream trên lãnh thổ Nga.
Nga đã tăng cường an ninh dọc đường ống này.
Đường ống Turkstream hoàn thành vào năm 2020, chạy dưới Biển Đen từ Nga đến Thổ Nhĩ Kỳ, sau đó tới Serbia và Hungary.
Sự việc trên diễn ra sau các sự cố rò rỉ đường ống dòng chảy phương Bắc và đường ống Druzhba.
Liên quan đến các sự cố rò rỉ đường ống dòng chảy phương Bắc, Bộ Ngoại giao đã triệu tập các nhà ngoại giao từ Đức, Đan Mạch và Thụy Điển.
Để phản đối các nước này không mời đại diện của Nga và tập đoàn năng lượng Gazprom tham gia cuộc điều tra về các sự cố.
Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh sẽ không công nhận kết quả của điều tra trừ khi các chuyên gia Nga tham gia.
Hiện chưa rõ nguyên nhân của vụ rò rỉ đường ống khí đốt dòng chảy phương Bắc qua khu vực biển Baltic.
Tuy nhiên, Liên minh châu Âu EU và Nga khẳng định đây là hành động phá hoại.